Xin được chuyển sang phần tin quốc tế. Tổng thống Syria Bashar Assad ngày hôm qua đã tới thành phố Hàng Châu, miền đông Trung Quốc, đánh dấu chuyến thăm chính thức Trung Quốc đầu tiên kể từ năm 2000.
Theo kế hoạch, Tổng thống Al-Assad sẽ dẫn đầu một phái đoàn tham dự nhiều cuộc gặp giới chức nước chủ nhà Trung Quốc, trong đó có cuộc hội đàm với Chủ tịch Trung Quốc Tập Cận Bình vào ngày 22 tháng 9.
Một ngày trước lễ khai mạc Đại hội Thể thao châu Á ASEAN, hai nhà lãnh đạo sẽ có các cuộc gặp khác nhau vào ngày 24 và 25 tháng 9.
Chuyến thăm Trung Quốc gần nhất của Tổng thống Syria diễn ra vào năm 2004, cũng là chuyến thăm đầu tiên của một nguyên thủ quốc gia Syria tới thăm Trung Quốc kể từ năm 1956.
Chuyến thăm của ông Assad diễn ra trong bối cảnh xung đột Syria vẫn tiếp diễn, trong khi quốc gia Trung Đông đối mặt với lệnh trừng phạt của phương Tây.
chuyến thăm của ông al naps diễn ra trong bối cảnh xung đột siri vẫn tiếp diễn trong khi quốc gia trung đông đối mặt với lệnh trừng phạt của phương tây